Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng cùng công an các đơn vị quận huyện trên địa bàn đã đồng loạt ra quân.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động.
Kính thưa quý vị và các bạn, hôm nay 16 tháng 8, thành phố Đà Nẵng đã triển khai tạm dừng tất cả mọi hoạt động trên địa bàn thành phố.
Người dân tuyệt đối không được ra khỏi nhà.
Và cũng trong sáng nay thì công an thành phố Đà Nẵng cũng như công an các quận huyện, phường xã cũng đồng loạt ra quân.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự trong thời điểm thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch Covid-19.
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì trong sáng nay người dân đã thực hiện chấp hành rất nghiêm và không có ai ra khỏi nhà trong thời điểm này.
Công an thành phố đã thành lập 20 tổ tuần tra gồm các tổ công tác 911, phòng cảnh sát cơ động.
Các phòng nghiệp vụ và công an các quận huyện triển khai kiểm soát khép kín trên địa bàn thành phố.
Để kiểm tra, nhắc nhở, xử lý các vi phạm của người dân trong thời gian thực hiện các biện pháp.

Toàn thể lực lượng công an thành phố sẽ đồng lòng khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Phối hợp cùng chính quyền và nhân dân thành phố quyết tâm phòng chống, kiểm soát, đẩy lùi dịch Covid-19 trong cộng đồng.
Duy trì, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Tổ chức chốt chặn khoa học, hợp lý, bảo đảm kiểm soát chặt chẽ hoạt động đi lại của người dân.
Duy trì công tác tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn, đảm bảo mọi thời điểm, mọi tuyến, địa bàn luôn có bóng dáng, hình ảnh của lực lượng công an thành phố.
Chuẩn bị đầy đủ vũ khí, công cụ, trang thiết bị, phương tiện để kịp thời phát hiện, nhắc nhở.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp chống đối, cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động, nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định cách ly toàn xã hội.
Phối hợp tích cực với các ngành, các cấp có liên quan triển khai thực hiện có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Và kịp thời hỗ trợ giúp đỡ nhân dân khi có yêu cầu.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố cùng với các lực lượng sẽ triển khai những biện pháp mạnh mẽ, quyết liệt để kiểm soát dịch bệnh.
Các tổ sẽ tuần tra 24 trên 24, triển khai lực lượng đến mọi kiệt hẻm khu dân cư trên toàn thành phố.
Xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm, kể cả các cơ quan nhà nước, đơn vị lực lượng trong quá trình làm nhiệm vụ.